Thưa quý vị, chỉ trong vài ngày đưa vào hoạt động thì gần 80 máy thở ở bệnh viện hồi sức.
1.000 giường dành cho bệnh nhân Covid-19 nặng và nguy kịch hiện đã được đưa vào sử dụng hết công suất.
Để đảm bảo cho công tác điều trị cũng như là mở rộng công suất giường bệnh trong giai đoạn tiếp theo.
Bộ Y tế đã cho mở kho dự trữ phòng chống dịch của phía Nam và vận chuyển toàn bộ thiết bị trong kho về đây.
Tính đến ngày 20 tháng 7, bệnh viện hồi sức 1.000 giường dành cho bệnh nhân Covid-19.
Đã tiếp nhận được 80 giường bệnh nhân nguy kịch trên 100 giường.
Bệnh nhân nặng, dự kiến trong tuần này sẽ tiếp nhận thêm 460 giường và trong tháng này có thể lên 1.000 giường.
Nếu mà mình nói chính xác thì là rất là thiếu.
Nhưng bên cạnh đó nó cũng có ba cái yếu tố thuận lợi.
Yếu tố thuận lợi thứ nhất là ngày hôm qua Thường vụ Thành ủy đã họp.
Và đã thông qua cái cơ chế mua sắm sao cho nó tiết kiệm và nhanh nhất có thể.
Cái luật thuận lợi thứ hai là.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã phân công Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn.
Là trưởng bộ phận thường trực Bộ Y tế phía Nam á.
Và đã cho mở cái kho dự trữ phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh của Bộ Y tế.
Và vận chuyển toàn bộ thiết bị đang có trong kho về đây.
Là một cái cứu cánh gọi là rất là tích cực và rất là kịp thời.
Bên cạnh đó thì Bộ trưởng đã gọi cho tôi tối hôm qua.
Bộ trưởng đang vận chuyển vào cho vận chuyển trang thiết bị y tế ở rất nhiều nơi.
Vào một cái kho dã chiến của Bộ Y tế đóng tại phía Nam.
Và giao cho tôi là toàn quyền điều động nếu cần thiết.
Với nhiệm vụ phụ trách 300 giường hồi sức nặng và 30 giường hồi sức nguy kịch.
Đội ngũ nhân viên y tế bệnh viện Chợ Rẫy sẽ là lực lượng chủ lực.
Tại bệnh viện hồi sức Covid 19, hệ thống máy móc để điều trị cho bệnh nhân Covid 19.
Được chuyển từ bệnh viện Chợ Rẫy sang.
Tới thời điểm này thì mình đã 70 ca thở máy này.
Ca thở máy mà từ sáng đến giờ mình đang còn standby ít nhất là 5 ca thở máy nữa.
Là coi như là lượng máy thở ở đây là mình đang có hơn 80 máy thở, 80 máy thở.
Là trong ngày hôm nay là mình sử dụng hoàn toàn hết cái công suất của máy thở ở đây.
Và những cái lượng bệnh nhân mà thở oxy dòng cao hay là thở oxy qua mask hay là thở HFNC.
Là hiện nay mình tổng cộng ở đây mình đang xây dựng.
280 giường mà mình đã nhận gần như là đã hơn 250 giường bệnh nhân.
Tại vì không chỉ áp lực về mặt chuyên môn, còn áp lực rất lớn từ cái số lượng bệnh nhân là rất đông.
Và cái chuyện set up, ví dụ mình mới set xong một cái khoa nào đó.
Thì ngay lập tức là rất nhanh sau đó là bệnh nhân vô đây liền, là tiếp tục là xếp cái khoa mới.
Rồi cái nhân sự liên tục phải bổ sung, tại vì liên tục là phải điều động.
Ngay các bạn điều dưỡng cũng vậy.
Rồi về khâu hậu cần cũng vậy.
Lúc nào phải chạy đua theo cái số lượng bệnh nhân nó tăng quá nhanh đi.
Công việc thì nó rất là nhiều.
Theo Sở Y tế tp hcm, tất cả giường bệnh tại Bệnh viện Hồi sức Covid 19.
Đều có hệ thống oxy trung tâm và hút trung tâm.
Trong đó có 100 giường săn sóc đặc biệt, có hệ thống khí nén trung tâm bên cạnh oxy và hút trung tâm.
Một yêu cầu hạ tầng không thể thiếu để triển khai thở máy cho những bệnh nhân nguy kịch.
Cho đến hiện tại, các y bác sĩ vừa tiếp tục điều trị cho bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Vừa gấp rút chuẩn bị máy móc, trang thiết bị, bố trí nhân lực.
Để sẵn sàng đón các bệnh nhân nặng trong những tuần kế tiếp.